Tính đến 18 giờ hôm nay ngày 19 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới. Tính đến
Tám giờ ngày 19 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc covid 19 mới.
Gồm 2 ca tại Đà Nẵng, 1 ca tại Quảng Nam và 1 ca tại Hải Dương.
Có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong 993 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 533 ca.
Số ca còn đang điều trị là 435 ca và số ca tử vong là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 81.585 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 3 350 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 22.360 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 55.875 người.